Trên thế giới, tính đến sáng nay, dịch COVID-19 đã khiến hơn 39,5 triệu người bị nhiễm bệnh.
Thế giới ghi nhận 39.573.043 ca mắc COVID-19 và 1.109.070 ca tử vong.
Số ca bình phục là 29.653.434 ca, với 8.288.278 ca mắc và 223.644 ca tử vong.
Mỹ tiếp tục đứng đầu thế giới về đại dịch.
Xếp thứ hai là Ấn Độ với tỷ lệ tử vong là 81 người trên 1 triệu dân.
Xếp sau Ấn Độ là Brazil, Nga và Tây Ban Nha.
Nga đã công bố giá bán tối đa một số loại thuốc mới điều trị covid mười chín.
Chẳng hạn một gói thuốc Avifavir với liều lượng 200 mg có số lượng 10 viên.
Có giá là 1.000 rúp, tương đương với 12,84 usd.
Còn tại Đức, giới chức cảnh báo nếu không thắt chặt các hạn chế.
Số ca mắc COVID-19 ở nước này có thể lên tới 10.
Tại khu vực Đông Nam Á, Thái Lan sẽ triển khai mô hình phô mai Thụy Sĩ.
Nhằm ngăn chặn sự lây lan của đại dịch.
Mô hình này sử dụng những lát phô mai để hình dung cách phối hợp các biện pháp can thiệp.
Nhằm phòng tránh dịch.
Mỗi biện pháp phòng tránh bao gồm giãn cách xã hội, đeo khẩu trang, rửa tay và khử trùng.
Được mô tả như một rào cản không hoàn chỉnh trước sự lây truyền virus.
Do mỗi biện pháp đều tồn tại những khiếm khuyết giống như những lỗ hổng trên miếng phô mai.